Theo báo cáo từ Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, hiện thành phố đang có tổng cộng là 80.689 ca F0 đang được điều trị, cách ly.
Số ca mắc COVID-19 và tử vong có xu hướng gia tăng.
Ngày 25 tháng 11, Ban Thường vụ Đảng ủy Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn gửi toàn thể cấp ủy, cán bộ, đảng viên và nhân viên y tế thành phố.
Để ghi nhận những đóng góp hy sinh to lớn của đội ngũ trong suốt những tháng ngày chống dịch COVID-19 vừa qua.
Đồng thời tiếp tục động viên toàn thể các chiến sĩ áo trắng phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất để quyết tâm cùng Đảng bộ.
Chính quyền nhân dân thành phố tiếp tục chiến đấu và chiến thắng trước đại dịch.
Tại công văn, Ban Thường vụ Đảng ủy Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong suốt 2 tháng qua, đặc biệt là hơn 6 tháng căng thẳng.
Khốc liệt của đợt dịch COVID-19 lần thứ tư, ngành y tế thành phố cùng với cả hệ thống chính trị và các lực lượng chi viện của trung ương.
Đã nỗ lực không ngừng với tinh thần chống dịch như chống giặc, thần tốc, cương quyết, dồn mọi nguồn lực, mọi biện pháp để khống chế dịch bệnh.
Trong những ngày tháng gian khổ nhưng rất đỗi tự hào này, đã xuất hiện nhiều tấm gương tiêu biểu cho lòng quả cảm, sự cống hiến.
Nghĩa cử cao đẹp từ đội ngũ thầy thuốc, y bác sĩ, nhân viên y tế, sinh viên y khoa, kể cả những thầy cô, các chuyên gia y tế đã nghỉ hưu vẫn nhiệt thành đóng góp.
Cán bộ, đảng viên, nhân viên ngành y tế thành phố đã không quản ngại ngày đêm nắng mưa, bất chấp gian khổ nguy hiểm, tranh thủ từng giờ từng phút.
Truy vết, cách ly, lấy mẫu xét nghiệm và tận tâm điều trị, cứu chữa người bệnh.
Ban Thường vụ Đảng ủy Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh trân trọng biểu dương và ghi nhận những cống hiến cao cả, tận tâm, trách nhiệm đó.
Những cống hiến hy sinh của nhân viên y tế đã, đang và sẽ tiếp tục được Đảng, Nhà nước, chính quyền và hơn hết là người dân thành phố trân trọng.
Khắc ghi cũng như có sự động viên chăm lo tương xứng.
Ngoài ra, Ban Thường vụ Đảng ủy Sở Y tế cũng gửi lời cảm ơn chân thành đến người thân, gia đình của những y bác sĩ và cán bộ.
Nhân viên ngành y tế thành phố đã thấu hiểu, sẻ chia để trở thành hậu phương vững chắc cho các chiến sĩ áo trắng yên tâm hoàn thành nhiệm vụ.
Nhưng từ đầu tháng 10 đến nay, cùng thành phố bước vào giai đoạn thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, diễn biến của dịch bệnh vẫn còn phức tạp và khó lường.
Một vài tuần gần đây, số ca nhiễm, ca chuyển nặng và số ca tử vong vẫn diễn tiến một cách đầy thách thức, bất chấp nhiều nỗ lực của chúng ta.
Chính vì vậy, vào lúc này, chưa phải là giây phút cho chúng ta được phép lơ là chủ quan hay tự mãn với những kết quả đã đạt được.
Với tinh thần trách nhiệm cao nhất, Ban Thường vụ Đảng ủy Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn đội ngũ cán bộ, đảng viên, nhân viên y tế thành phố.
Hơn lúc nào hết, cần tiếp tục đoàn kết, động viên nhau, xốc lại tinh thần và đội ngũ, vững chí, bền lòng, quyết tâm trách nhiệm với sức khỏe, tính mạng của người dân thành phố.
Từ những kinh nghiệm quý báu đã tích lũy được, mỗi cán bộ, đảng viên, nhân viên y tế cần phát huy năng lực trí tuệ.
những bài học đã tiếp thu để quyết tâm cùng Đảng bộ, chính quyền nhân dân thành phố tiếp tục chiến đấu và chiến thắng trước đại dịch, công văn kêu gọi.
Theo báo cáo của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, số ca F0 nhập viện tầng 23 trong ngày 25 tháng 11 là 1.582 người, tổng số ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 23 là 14.342 người.
Số ca đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung là 6.255 người, số ca F0 đang cách ly điều trị tại nhà là 60.092 người.
Như vậy hiện đang có tổng cộng là 80.689 ca F0 đang được điều trị cách ly. Số ca nặng có hỗ trợ hô hấp là 2.545 người.
Số trẻ em dưới 16 tuổi nhiễm đang điều trị là 578 người, số phụ nữ mang thai đang điều trị là 134 người.
Số trường hợp xuất viện trong ngày là 1.148 người, số ca xuất viện cộng dồn là 273.228 người.
Cũng theo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, số ca COVID-19 tử vong trong ngày 25 tháng 11 là 59 người, trong đó có 12 trường hợp chuyển viện từ các tỉnh thành khác.
Ca tử vong nằm trong nhóm trên 50 tuổi, 95% liên quan đến bệnh lý nền.
Tại Bệnh viện Giã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 đa tầng quận Tân Bình, tp Hcm, chiều ngày 24 tháng 11.
Tất cả các giường bệnh từ hồi sức bệnh nặng, trung bình, nhẹ đến cấp cứu đều kín bệnh nhân.
Dọc hành lang khu D là khu bệnh nhẹ, phải kê thêm nhiều giường xếp cho bệnh nhân bệnh nhẹ nằm.
Dưới thời tiết oi bức, số lượng bệnh nhân quá tải cùng với tiếng tít tít phát ra liên hồi từ các thiết bị y tế khiến không khí tại đây càng khẩn trương.
Các y bác sĩ, điều dưỡng, tình nguyện viên phải căng mình chăm sóc, điều trị rất nhiều bệnh nhân.
Có nhiều người phải dùng các túi đá để làm mát cơ thể mới tiếp tục làm việc.
Ông Hồ Hữu Đức, Phó Giám đốc Bệnh viện Giã chiến điều trị COVID-19 đa tầng quận Tân Bình cho biết.
Bệnh viện có 3 tầng, tầng 1 là khu E do Trung tâm Y tế quận Tân Bình phụ trách.
Tầng 2 là khu D do Bệnh viện quận Tân Bình phụ trách và tầng 3 là từ khu A đến khu C do Bệnh viện Thống nhất phụ trách.
Từ tuần đầu tiên của tháng 11, bệnh viện bắt đầu tiếp nhận nhiều ca f từ nhiều đơn vị chuyển đến.
Theo bác sĩ Đức, đây là đỉnh mới và hiện tất cả các giường bệnh ở cả ba tầng của bệnh viện dường như kín bệnh nhân.
Riêng những bệnh nhân nhẹ, bệnh viện phải kê 50 giường xếp để đáp ứng nhu cầu thực tế.
Tại khoa cấp cứu, nếu như những ngày cuối tháng 10 chỉ tiếp nhận 6 bảy bệnh nhân covid mười chín mỗi ngày.
Thì 2 tuần gần đây phải tiếp nhận liên tục và thời điểm nào giường cấp cứu cũng kín bệnh nhân.
Họ phải lưu lại đây trong thời gian dài.
Vì giường bệnh ở các khu đều kín.
Cũng theo bác sĩ Hồ Hữu Đức, bệnh viện có 70 bác sĩ, 140 điều dưỡng và hiện đang điều trị 850 bệnh nhân.
Điển hình tại khu bệnh nặng với 128 bệnh nhân nhưng chỉ có 4 bác sĩ, 7 điều dưỡng chăm sóc, điều trị.
Trước tình trạng bệnh nhân f dần quá tải, bệnh viện gặp nhiều khó khăn về nhân lực khi lực lượng tri viện đã rút.
Khu cách ly tập trung, các quận huyện đóng cửa cũng như các bệnh viện trở lại công năng ban đầu.
Theo Phó Giám đốc Bệnh viện Giã chiến điều trị COVID-19 đa tầng quận Tân Bình, tình trạng quá tải này diễn ra cục bộ.
Do vậy, Sở Y tế cần điều tiết những nơi nào còn khả năng thu dung để tránh tình trạng quá tải cục bộ.
Theo dữ liệu cổng thông tin covid mười chín tp hcm, ngày 24 tháng 11 có 77 ca tử vong, Bộ Y tế công bố 66 ca.
Đây cũng là ngày có số tử vong cao nhất kể từ ngày 10 tháng 10 là 82 ca.
không chỉ tp hcm số ca mắc ngày hai mươi bốn mười một của bộ y tế cũng là ngày có số tử vong cao nhất kể từ ngày mười mười là tám mươi hai ca
Nước cũng là cao nhất tính từ giữa tháng 10 trở lại đây, với 11.811 ca mới.
Cần Thơ, Tây Ninh, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Bình Thuận là các tỉnh thành có số mắc mới tăng nhanh và đang gặp áp lực cung cấp dịch vụ y tế.
Tây Ninh đã có văn bản gửi Bộ Y tế đề nghị chi viện 100 bác sĩ, trong đó có 20 bác sĩ hồi sức cấp cứu, 250 điều dưỡng và một số thuốc điều trị, thiết bị y tế.
Bộ Y tế cũng cho biết mạng lưới phân phối bình oxy y tế với 190 nhà cung ứng có mặt ở 55 tỉnh thành.
Tuy nhiên, cơ sở cung ứng bình khí oxy thiếu nhiều ở các tỉnh khu vực Tây Bắc, đồng bằng sông Cửu Long.
Trong khi tập trung nhiều ở các tỉnh thành lớn như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bình Dương và Đồng Nai.
Hiện tại, các cơ sở sản xuất, cung ứng oxy tạm thời cung ứng đủ oxy y tế.
Xong, nếu dịch bùng phát mạnh thì sẽ thiếu, các địa phương cần có các kế hoạch ứng phó cần thiết.
Đặc biệt, chuẩn bị trước khả năng để chuyển từ sản xuất oxy công nghiệp sang oxy y tế.
Bộ Y tế vừa có văn bản hỏa tốc gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố về việc tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
và các dịch bệnh mùa đông xuân năm 2021-2022, khi gần đây đã có một số lượng người dân di chuyển về các địa phương từ vùng dịch covid mười chín.
Điều kiện khí hậu đông xuân rất thuận lợi cho các dịch bệnh truyền nhiễm phát sinh và phát triển.
Đặc biệt là các bệnh lây truyền qua đường hô hấp, đường tiêu hóa nên nguy cơ dịch bệnh bùng phát là rất lớn.
nếu không quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Để chủ động kiểm soát dịch bệnh truyền nhiễm hiệu quả, không để dịch chồng dịch.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị, địa phương thực hiện nghiêm nghị quyết một.
Triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh mùa đông xuân, đẩy mạnh các hoạt động phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Đối với các bệnh dịch có vaccine phòng bệnh như sởi, rubella, ho gà, cần khẩn trương triển khai công tác tiêm chủng.
Ra soát đối tượng tiêm chủng, đảm bảo tỷ lệ tiêm chủng đạt ít nhất 95% theo quy mô xã phường.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, bao phủ vaccine cho người dân, nâng cao năng lực hệ thống y tế.
Nhất là y tế cơ sở để ứng phó thường xuyên, kịp thời.
Chuẩn bị sẵn sàng thiết lập các trạm y tế lưu động ngay tại xã, phường, thị trấn.
Ở những nơi dịch bùng phát, địa bàn dịch phức tạp để người dân được tiếp cận các dịch vụ y tế từ sớm.
Từ xa ngay tại cơ sở, đồng thời đảm bảo về thuốc điều trị, trang thiết bị y tế.
Khoanh vùng, cách ly được thực hiện trên phạm vi hẹp nhất có thể.
Bộ Tài chính vừa có dự thảo lấy ý kiến việc giảm mức phí từ 10 đến 50% của 35 khoản phí.
Lệ phí từ ngày 1 tháng 1 đến hết tháng 6 năm 2022 để giảm khó khăn do dịch bệnh covid mười chín.
Các khoản phí, lệ phí dự kiến sẽ được giảm trong dịch vụ chứng khoán.
Du lịch và lữ hành quốc tế, giao thông vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có hướng dẫn tiêu chí an toàn covid mười chín để mở lại hoạt động du lịch.
Theo đó, yêu cầu 100% người làm việc tại các bộ phận tiếp xúc với khách du lịch và người ngoài doanh nghiệp.
Khách tham quan phải đảm bảo có mã QR xanh trên ứng dụng y tế Hồ Chí Minh.
Hoặc xuất trình giấy tờ là f đã khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Hoặc đã tiêm chủng ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm.
Hoặc có kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính.
Người làm việc tại các bộ phận còn lại của doanh nghiệp đã tiêm một mũi hoặc chưa tiêm vaccine.
Khuyến khích làm việc trực tuyến hoặc bố trí nơi làm việc riêng biệt.
Doanh nghiệp cũng phải tự tổ chức xét nghiệm covid mười chín cho người lao động.